Thông tin sai lệch hoặc che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán. Theo cáo buộc, với mục đích chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư để sử dụng vào mục đích riêng của mình.
Bị can Trịnh Văn Quyết đã sử dụng công ty Farod làm công cụ chỉ đạo các bị can khác thực hiện hành vi gian dối.
Tăng khối vốn góp chủ sở hữu tại công ty này từ 1,5 tỷ đồng lên 4.300 tỷ đồng.
Sau đó hoàn thiện các thủ tục để niêm yết cổ phiếu tương ứng với giá trị vốn góp khống của công ty Faros trên sàn chứng khoán.
Sử dụng sàn HOSE làm công cụ phương tiện bán cổ phiếu, chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư.
Gây thiệt hại cho hơn 30.400 nhà đầu tư với số tiền hơn 3.621 tỷ đồng.
Như tin đã đưa, Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa giải cứu thành công hai bé gái bị mất tích ở phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Vào chiều ngày hôm qua, Công an tp Hồ Chí Minh đã họp báo thông tin chi tiết vụ việc.
Phóng sự sau đây mời quý vị cùng nhìn lại hành trình truy vết của hơn 200 cảnh sát thuộc Công an quận 1.
Và phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh ngày đêm lần tìm ra nơi đối tượng.
Giam giữ hai cháu bé và tiến hành giải cứu thành công.
Sau khi tiếp nhận tin báo, dưới sự chỉ đạo sát sao của Ban Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh.
Công an quận 1 đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự huy động lực lượng khẩn trương vào cuộc truy xét.
Kết hợp với nhiều biện pháp nghiệp vụ sắc bén.
Nhiều tổ công tác đã được triển khai để nhanh chóng xác minh thông tin.
Ra dựng quá trình di chuyển, tung tích nạn nhân và đối tượng có liên quan.
Bước đầu, cơ quan công an xác định có một cô gái dẫn dụ hai cháu bé.
Ở phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1, tp hcm.
Ngay lập tức, các mũi trinh sát tiếp tục theo sát mọi di biến động của đối tượng khả nghi.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ cũng như sự hỗ trợ của quần chúng nhân dân.
Khoảng 4 giờ 30 phút ngày 8 tháng 4, trinh sát xác định được tung tích của đối tượng có liên quan.
Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp với Công an quận 1, Công an quận Bình Thạnh.
Ra soát phát hiện Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi, quê Tiền Giang.
Đang khống chế hai cháu bé tại một căn hộ ở trung cư Sài Gòn Pearl.
Lực lượng công an phối hợp đã nhanh chóng khống chế đối tượng, giải cứu hai cháu bé an toàn.
Đối tượng đã dẫn dụ là đưa các cháu đi qua nhiều tuyến đường từ quận 1 đến quận 8.
Rồi từ quận 8 các đối tượng mới làm thuê xe để mà công nghệ để mà đưa các cháu về lại cái nơi ở của đối tượng đã thuê mướn.
Ban đầu xác định.
Đối tượng đã lợi dụng vào hoàn cảnh éo le để dẫn dụ hai cháu bé.
Đưa ra lợi ích về vật chất như đồ ăn, tiền bạc để ép buộc hai cháu ở lại căn hộ.
Ngay sau khi giải cứu thành công, lực lượng công an đã đưa hai cháu đi giám định sức khỏe.
Kết quả cho thấy hai cháu bé hoàn toàn khỏe mạnh.
Theo ban đầu chúng tôi ghi nhận thì đối tượng chỉ thực hiện một mình.
Về cái việc là thực hiện toàn bộ hành vi.
Về từ cái dẫn dụ cho đến sử dụng cái lợi ích vật chất.
Và đối tượng cũng không quen biết từ trước đối với nạn nhân.
Qua cái công tác phối hợp giữa công an quận 1 với phòng PC02.
Trong một cái thời gian khoảng trên 30 tiếng đồng hồ.
Thì chúng tôi cũng đã tìm ra được hai bé.
Bước đầu thì chúng tôi cũng xác định được một cái đối tượng có liên quan.
Nãy đồng chí phó phòng PC02 cũng trao đổi rồi.
Còn cái động cơ, mục đích của cái đối tượng này.
Thì tôi công an quận 1 sẽ phối hợp phòng chỉ huy C02 để tiếp tục điều tra.
Làm rõ về cái động cơ mục đích và sẽ có cái xử lý đúng theo như cái quy định của pháp luật.
Nhờ sự hỗ trợ tích cực của quần chúng nhân dân.
Và tinh thần trách nhiệm, mưu trí, dũng cảm, tận tụy.
Trình độ nghiệp vụ sắc bén và tính nhân văn sâu sắc của lực lượng công an.
Hai cháu đã được giải cứu an toàn.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục khẩn trương củng cố tài liệu chứng cứ.
Để xử lý nghiêm đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi theo đúng quy định.
Công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam vừa tạm giữ đối tượng Võ Văn Thắng.
Trú tại huyện Thăng Bình để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 5 tháng 4, trong khi tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 14E.
Thuộc xã Bình Trị, huyện Thăng Bình, tổ tuần tra cảnh sát giao thông công an huyện Thăng Bình.
Phát hiện Thắng điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm.
Khi thấy lực lượng chức năng, Thắng điều khiển phương tiện bỏ chạy vào nhà dân.
Tổ công tác yêu cầu đối tượng dắt xe ra ngoài để kiểm tra giấy tờ và đo nồng độ cồn.
Nhưng đối tượng không chấp hành và có hành vi chống đối lực lượng chức năng khi thực hiện nhiệm vụ.
Dùng chân đạp vào vùng bụng và cắn vào tay của hai cán bộ cảnh sát giao thông.
Qua tiến hành đo nồng độ cồn, đối tượng Võ Văn Thắng cho kết quả 0,54 mg trên một lít khí thở.
Ruộng lúa của gia đình bị chuột cắn phá.
Một nông dân ở Kiên Giang đã dùng điện để bẫy chuột gây tử vong cho người khác.
Công an tỉnh Kiên Giang đang tạm giữ hình sự đối với ông Nguyễn Văn Kịch, 60 tuổi.
Trú tại huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang về hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, ông Kịch khai nhận do ruộng lúa của gia đình ông bị chuột cắn phá.
Nên vào chiều tối ngày 7 tháng 4, ông Kịch đã dùng dây dẫn điện bao quanh ruộng lúa.
Rồi đấu nối trực tiếp vào nguồn điện sinh hoạt 220V để bẫy chuột, sau đó ngồi cảnh giới.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày, Vũ Công Hoài Nhân đi xe máy chở Vũ Linh ngồi phía sau.
Bất ngờ bị ngã xe làm Vũ Linh rơi xuống trúng vào dây dẫn điện đang bẫy chuột.
Biết có người gặp nạn, ông Kịch liền chạy vào nhà cắt cầu giao điện.
Vũ Linh được đưa đi cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong trước khi tới bệnh viện.
Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn vừa bắt giữ 3 đối tượng trong đường dây đánh bạc.
Bằng hình thức ghi số lô số đề với số tiền hơn 700 triệu đồng.
Từ tháng 11 năm ngoái cho đến đầu tháng 4 năm nay, đối tượng Lê Thị Kim Anh.
Trú tại thành phố Lạng Sơn, hàng ngày sử dụng số điện thoại cá nhân.
Nhận số lô số đề từ một số người khác trú tại xã Yên Trạch, huyện Cao Lộc.
Và xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn.
Đối tượng thanh toán tiền cho những người mua số lô số đề bằng phương thức.
Chuyển khoản qua tài khoản ngân hàng.
Chỉ trong ngày 3 tháng 4, lực lượng công an đã làm rõ Lê Thị Kim Anh.
Giao dịch số tiền đánh bạc hơn 700 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Lạng Sơn bắt giữ thêm hai đối tượng khác trong chuyên án.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Chiều qua, trận mưa lớn kèm theo dông lốc bất ngờ quét qua địa bàn các xã Đồng Nai, Nghĩa Trung.
Của huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước đã làm thiệt hại nhiều diện tích cây trồng và nhà ở trường học.
Theo thống kê ban đầu, cho đến trưa nay, dông lốc đã gây thiệt hại cho 4 căn nhà của 4 hộ dân trên địa bàn.
Làm hư hỏng phòng học và căng tin của trường tiểu học và trung học cơ sở Đoàn Đức Thái.
Lốc xoáy cũng làm nhiều diện tích cây trồng của các hộ dân bị gãy đổ.
Ngay sau khi lốc xoáy xảy ra, chính quyền địa phương huyện Bù Đăng đã chỉ đạo các lực lượng.
Cùng với người dân nhanh chóng thống kê thiệt hại, kịp thời hỗ trợ các hộ dân khắc phục hậu quả của lốc xoáy.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định truy nã số 03 ngày 12 tháng 5 năm hai nghìn.
Đối với đối tượng Nguyễn Mạnh Cường, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại xã Thạch Sơn.
Huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã số 37.
Ngày 28 tháng 11 năm 2012 của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Kim Tất Thắng, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại khu 3, phường Dữ Lâu.
Thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Còn về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ cũng ra quyết định truy nã số
Ngày mười tháng 1 năm 2023 đối với đối tượng Cù Mạnh Tư, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Hộ khẩu thường trú tại xã Vạn Xuân, huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Điêu Hồng Thái, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại phố Khánh.
Thị trấn Thanh Sơn, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Phải nhận quyết định truy nã số 02 ngày 12 tháng 5 năm 2023.
Của công an huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ về tội trộm cắp tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 0692345860 và 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.